Thống kê sơ bộ cho thấy trung bình 5 năm trở lại đây, mỗi năm Việt Nam chi từ 500 đến 700 triệu đô la Mỹ để nhập hóa chất bảo vệ thực vật. Trong số này, 48% là thuốc diệt cỏ, tương đương 19.000 tấn, còn lại là thuốc trừ sâu, trừ bệnh khoảng trên 16.000 tấn. Thưa quý vị, cũng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có thông tin rằng mặc dù Nghị định 98 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đã có hiệu lực gần một tháng nay.
Tức là từ ngày 15 tháng 10 năm 2020. Tuy nhiên thì khảo sát trên các địa chỉ online, hoạt động buôn bán hàng xách tay vẫn đang diễn ra tấp nập giữa người bán và cả người mua. Theo Nghị định số 98/2020 NDCP về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng. Theo nghị định này, mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực thương mại bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng là 100 triệu đồng đối với cá nhân và 200 triệu đồng đối với các tổ chức.
Không chỉ những người bán hàng mà ngay cả rất nhiều người hàng tiêu dùng vẫn còn mơ hồ khi được hỏi về nghị định này.
Điều này đã vô tình trở thành nguyên nhân thúc đẩy các hoạt động buôn bán hàng hóa xách tay trên các địa chỉ online vẫn diễn ra sôi động như hiện nay, không chỉ dùng hàng xách tay cho mình mà mua cả cho con.
Tiếp theo thì xin mời quý vị theo dõi bản.

Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam thứ sáu ngày 6 tháng 11.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là một số thông tin về an ninh trật tự.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 5 tháng 11, tại một công ty sản xuất bao bì trên địa bàn của phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ cháy lớn, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, các công nhân trong giờ tăng ca.
Thì hỏa hoạn bất ngờ bùng phát trong công ty sản xuất bao bì.
Do khu vực chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát nhanh.
Lực lượng tại chỗ đã cố gắng dập lửa nhưng không được.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Đến 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa được khống chế.
Theo ghi nhận, nhà xưởng rộng 3.000 m hai với kết cấu tường gạch mái tôn, diện tích xảy ra hỏa hoạn khoảng 1.000 m hai.
Một lượng lớn bao bì giấy đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân về thiệt hại vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến tình hình cháy nổ, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 5 tháng 11.
Tại một nhà dân trong hẻm đường Tân Hòa Đông, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hỏa hoạn khiến cho cả khu phố phải náo loạn.
Khi phát hiện căn nhà trong hẻm 59 đường Tân Hòa Đông, phường 14, quận 6 xảy ra hỏa hoạn.
Nhiều người đã huy động bình chữa cháy dập lửa, đồng thời di dời tài sản có giá trị ra ngoài để phòng cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó có mặt phong tỏa hiện trường để triển khai dập lửa.
Đến hơn 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt, song nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Được biết thời điểm xảy ra cháy bên trong căn nhà có ba người đã kịp thoát ra ngoài an toàn.
Hiện thiệt hại cũng như nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 5 tháng 11, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Trạch Không, 42 tuổi và đối tượng Đỗ Nữ, 61 tuổi.
Để điều tra về hành vi sản xuất hàng giả.
Hai đối tượng bị phát hiện sản xuất bột ngọt giả các thương hiệu nổi tiếng.
Ngày 3 tháng 11, đội cảnh sát kinh tế công an quận 8 phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Và phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm phát hiện kiểm tra xe máy biển kiểm soát 52L1.
Do Khâm điều khiển trên đường Tùng Thiện Vương, quận 8.
Trên xe của Khâm có chở 10 bao giấy chứa 120 gói bột ngọt nhãn hiệu Ajinomoto loại gói 1 kg.
Khâm khai nhận số bột ngọt trên là hàng giả nhãn hiệu sản xuất tại địa chỉ 443 1 Tùng Thiện Vương.
Phường 12 quận 8.
Cùng ngày, công an quận 8 khám xét căn nhà nói trên và bắt quả tang Lâm và Đỗ Nữ.
Đang sản xuất bột ngọt giả nhãn hiệu Sachi.
Công an lập biên bản thu giữ tổng cộng 102 gói bột ngọt nhãn hiệu Sachi thành phẩm và bán thành phẩm.
Kg bột ngọt xá, hàng trăm bao bì bột ngọt giả nhãn hiệu Sachi Ajinomoto.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Nhóm này khai mua bột ngọt xá là loại bột ngọt do Trung Quốc sản xuất.
Bán theo bao tải lớn, sau đó về đóng gói vào các bao bì giả nhãn hiệu rồi bán ra thị trường.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, xung quanh bữa ăn bán trú kém chất lượng tại trường tiểu học Trần Thị Bưởi.
Quận 9 Thành phố Hồ Chí Minh. Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân của quận.
Yêu cầu tổ chức kiểm tra và rà soát toàn bộ hoạt động từ đầu năm học cho đến nay.
Đồng thời phải công khai đối thoại với cha mẹ học sinh về kết quả kiểm tra.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý địa phương cần tiếp thu, ghi nhận và giải quyết đầy đủ.
Các ý kiến phản ánh của cha mẹ học sinh trên tinh thần thực sự cầu thị.
Các hoạt động kiểm tra giám sát phải công khai minh bạch.
Có sự tham gia của đại diện phụ huynh có ý kiến phản ánh.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận cần tổ chức giám sát hoạt động của nhà trường.
Nhất là quá trình thực hiện bữa ăn bán trú tại trường.
Tổ chức kiểm tra rà soát toàn bộ hoạt động từ đầu năm học 2020-2021 đến nay.
Trong đó công tác kiểm tra giám sát cần bám sát các quy trình quy định liên ngành giáo dục.
Và an toàn thực phẩm, khuyến cáo nhà trường sớm đưa vào sử dụng bộ thực đơn cân bằng dinh dưỡng khối tiểu học.
Do Sở Giáo dục Đào tạo thành phố phối hợp với Trung tâm Dinh dưỡng thành phố triển khai.
Theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục Đào tạo từ những năm học trước.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn thực phẩm và đảm bảo dinh dưỡng cho học sinh.
Trước đó, nhiều phụ huynh phản ánh với báo chí về bữa ăn bán trú không đảm bảo dinh dưỡng.
Và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sau nhiều lần đối thoại với phụ huynh, hiệu trưởng nhà trường đã gửi thư xin lỗi.
Và nhận trách nhiệm trong vụ việc này.
Trong phần tiếp theo của chương trình, trong 2 tháng, xử phạt gần 60 xe làm rơi vật liệu xây dựng.
Tại điểm nóng Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công an xã Vụ Bổn, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã giúp trẻ em nghèo cắp sách đến trường.
Giúp cho người dân vơi bớt vất vả.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của mưa lũ trong thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện khẩn.
Gửi các đơn vị trực thuộc và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Con Tum.
Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng về việc tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Các đơn vị chủ động thực hiện công tác duy tu, bảo dưỡng thường xuyên đường bộ, tập trung vật tư, thiết bị và nhân lực.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra trên các tuyến quốc lộ trọng điểm, kiểm tra, rà soát khu vực có nguy cơ.
Sạt lở đất, lũ quét, cầu yếu để kịp thời sửa chữa, khắc phục, đảm bảo giao thông, phục vụ công tác vận chuyển hàng cứu trợ.
Công tác tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo an toàn cho người dân, tổ chức trực phân luồng giao thông, cử người canh gác, cắm phao tiêu.
Rào chắn, báo hiệu ở những vị trí bị ngập nước, đoạn đường bị đứt, đoạn đường bị sạt lở, kiên quyết không cho phép người.
Và phương tiện đi vào những vị trí này. Đối với Cục Đường sắt Việt Nam và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Phải chỉ đạo các đơn vị thực hiện nghiêm ngặt chế độ tuần tra, chốt gác các công trình, vị trí sung yếu, khu vực trọng điểm.
Hay xảy ra lũ quét, đất sụt, chỉ đạo các đơn vị nhanh chóng tập trung vật tư, thiết bị và nhân lực khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10 năm 2020, lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra, xử lý tình trạng vận chuyển, rơi vãi vật liệu gây mất an toàn giao thông trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Kết quả quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện lập biên bản xử lý vi phạm hành chính 56 trường hợp.
Phạt tiền hơn 200 triệu đồng, tạm giữ hai phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn 3 trường hợp với các lỗi.
Lôi kéo đất ra đường bộ gây mất an toàn giao thông và vệ sinh môi trường, chở hàng rơi chất thải vật liệu.
Xây dựng để rơi vãi và không có mui, bạt che đậy. Thưa quý vị và các bạn.
Tại xã Vụ Bồn, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, sau một thời gian đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tình hình an ninh trật tự đã có những chuyển biến tích cực.
Vâng ạ, không những vậy, làm nhiệm vụ ở một xã nghèo, đời sống người dân còn nhiều khó khăn.
Công an xã Vụ Bổn còn luôn trăn trở tìm cách giúp các em học sinh được cắp sách đến trường.
Giúp cho người dân vơi bớt đi nỗi vất vả.
Và với nhiều việc làm tận tâm, những chiến sĩ công an nơi đây đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân địa phương.
Như mọi ngày, hôm nay, ban công an xã Vụ Bổn lại đến thăm gia đình chị Nguyễn Thị Loan ở thôn 6.
Vì hoàn cảnh quá khó khăn nên chồng chị đã bỏ đi, để lại ba đứa con nhỏ.
Một mình chị sớm hôm đi làm thuê để chăm nuôi, dạy dỗ ba người con ăn học.
Thấu hiểu, chia sẻ với hoàn cảnh đó, từ năm 2018, cán bộ công an xã đã đóng góp tiền lương.
Đồng thời kêu gọi mọi người chung sức động viên, hỗ trợ tiền cho các con của chị Loan ăn học.